Mang lại cho dân tộc Giang Sơn gấm vóc Việt Nam cuộc sống tươi đẹp, độc lập tự do, đi lên chủ nghĩa xã hội. Mùa xuân Mậu Tuất cũng là ngót 50 năm Bác Hồ đi xa, nhưng những lời thơ xuân năm nào vẫn vang vọng và tư tưởng của người tiếp tục cổ vũ toàn dân tộc đi theo con đường mà Đảng Bác Hồ đã chọn, đưa đất nước ta, dân tộc ta thực hiện trọn vẹn lời căn dặn của người, giàu mạnh, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức gặp mặt chúc Tết các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng bào chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì cuộc gặp mặt.
Cùng tham dự buổi gặp mặt có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện lãnh đạo các cơ quan trung ương và thành phố Hà Nội.
Phát biểu chúc Tết, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, đất nước ta vừa đi qua năm Đinh Dậu 2017 với rất nhiều sự kiện sôi động và phong phú.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước có nhiều khó khăn, thách thức.
Sự lãnh đạo, chỉ đạo tập trung, quyết liệt của Trung ương Đảng và Nhà nước, sự nỗ lực, phấn đấu bền bỉ của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, đất nước ta tiếp tục phát triển, đạt được những kết quả toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Những kết quả quan trọng đạt được đã tạo được những dấu ấn tốt đẹp của năm 2017, góp phần củng cố niềm tin, khơi dậy lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc, tạo điều kiện thuận lợi để đất nước ta tiếp tục vững bước trên con đường đổi mới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các đồng chí lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, đội ngũ cán bộ, đảng viên, toàn thể đồng bào, chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài đã đồng tâm hiệp lực vì sự nghiệp chung xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, làm nên thành tựu của năm 2017 vừa qua.
Đồng thời cảm ơn các nước, các tổ chức quốc tế, bạn bè Nam Châu và nhân dân trên thế giới đã ủng hộ, hợp tác, giúp đỡ có hiệu quả.
Đối với Việt Nam.
Trước thềm năm mới Mậu Tuất, với niềm tin mới, khí thế mới, động lực mới, chúng ta tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng, sự điều hành quản lý có hiệu lực hiệu quả của nhà nước, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta chung sức đồng lòng sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức, xây dựng đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, phồn vinh và tươi đẹp hơn.
Trong không khí vui mừng phấn khởi hôm nay, tôi đề nghị chúng ta cùng nâng cốc mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới, chúc sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta đạt được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa. Chúc Đảng ta ngày càng trưởng thành vững mạnh, đất nước ta ngày càng phát triển cường thịnh, nhân dân ta ngày càng ấm no, nhà nhà vui tươi, người người hạnh phúc.
Bước sang năm 2018, Tổng Bí thư chỉ rõ đây là năm bản lề quyết định thắng lợi của việc thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ 5 năm 2016-2020. Đất nước ta đang đứng trước những thời cơ thuận lợi mới để phát triển nhanh và bền vững hơn trong thời gian tới.
Đồng thời cũng phải đương đầu với nhiều khó khăn, thách thức mới. Toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta phải ra sức thực hiện các nhiệm vụ mà nghị quyết đại hội thứ 12 đề ra.
Trong không khí vui mừng, phấn khởi chào đón năm mới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng với các đại biểu có mặt đã nâng cốc chúc sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta đạt được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa.
Chúc Đảng ta ngày càng trưởng thành, vững mạnh, đất nước ta ngày càng phát triển, cường thịnh, nhân dân ta ngày càng ấm no, nhà nhà vui tươi, người người hạnh phúc.
Chiều nay ngày 13 tháng 2 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp ông Indranil Sengupta.
Tổng giám đốc Tata tại Việt Nam, là một trong những tập đoàn của Ấn Độ có vốn đầu tư lớn nhất tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng tập đoàn Tata đã hoạt động thành công trên nhiều lĩnh vực kinh doanh và đầu tư tại Việt Nam.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và khuyến khích các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có các tập đoàn lớn của Ấn Độ, đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Chủ tịch nước đề nghị Tata thúc đẩy sớm đưa nhà máy nhiệt điện Long Phú 2.
Vào vận hành thương mại theo đúng tiến độ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh Tata tiếp tục mở rộng các hoạt động kinh doanh tại Việt Nam sang các lĩnh vực khác như cảng, sản xuất và chế biến cà phê.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn nhân dịp diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Ấn Độ sắp tới.
Giới doanh nghiệp hai nước sẽ đóng góp thêm nhiều ý kiến để thúc đẩy hơn nữa hoạt động thương mại và đầu tư hai chiều.
Góp phần sớm đưa kim ngạch thương mại song phương đạt 15 tỷ đô la Mỹ.
Tổng Giám đốc Tata tại Việt Nam báo cáo với Chủ tịch nước về các dự án của tập đoàn Tata tại Việt Nam như sản xuất cà phê tại Bình Dương.
Với tổng vốn đầu tư 70 triệu đô la Mỹ, liên doanh lắp ráp xe tải hạng nhẹ Super Acer của tập đoàn đã đi vào sản xuất.
Tiêu thụ sản phẩm tại miền Bắc và đã có kế hoạch mở rộng thị trường tại miền Nam trong thời gian tới.
Năm 2017, Tata triển khai các dự án nhiệt điện mặt trời tại 4 tỉnh của Việt Nam với tổng công suất dự kiến là 250 MW.
Tổng Giám đốc Indranil Sengupta khẳng định Tata đang tập trung để các dự án triển khai đúng tiến độ.
Đồng thời mong muốn đầu tư thêm nhiều lĩnh vực khác tại Việt Nam trong thời gian tới.
Sáng nay ngày 13 tháng 2, tức 28 Tết, tại khu công nghiệp Nomura, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Liên đoàn Lao động tp Hải Phòng phối hợp với Công đoàn Khu Kinh tế thành phố tổ chức các chuyến xe đưa công nhân tỉnh xa.
Đang làm việc tại các đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn về quê đón Tết.
Với phương châm mọi người lao động đều được đón Tết vui xuân.
Các cấp công đoàn thành phố hỗ trợ 86 chuyến xe và 2.231 vé xe.
Trong đó, Liên đoàn Lao động thành phố hỗ trợ 20 chuyến xe đưa công nhân tỉnh xa về quê ăn Tết.
Công đoàn khu kinh tế phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức 22 chuyến xe đường dài đưa hơn 1.000 công nhân cùng người thân về quê.
Ngoài ra, công nhân lao động không có điều kiện đi xe tập trung thì vẫn được hỗ trợ tiền vé xe để đi xe ngoài.
Hy vọng rằng người lao động sẽ có dịp nghỉ lễ vui vẻ, hạnh phúc, đầm ấm bên gia đình và 100% ra Tết sẽ đi làm trở lại.
Thưa quý vị, hôm nay đã là 28 Tết.
Trong những ngày cận Tết này thì các tuyến đường, đặc biệt ở các đô thị lớn luôn trong tình trạng quá tải bởi lượng người và phương tiện gia tăng đột biến.
Và đây cũng chính là thời điểm để các lực lượng chức năng, trong đó lực lượng công an, luôn phải căng mình làm nhiệm vụ điều tiết, phân luồng giao thông, bảo đảm an ninh trật tự.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Nhích từng mét, từng mét đường là hình ảnh không mấy hiếm gặp tại thủ đô Hà Nội những ngày qua.
Chờ từ 3 đến 5 lượt đèn đỏ mới đi qua được một ngã tư.
Những ngày cận Tết như thế này, hầu như khung giờ nào cũng là giờ cao điểm.
Và đây cũng là thực trạng chung tại một số thành phố lớn trên cả nước.
Có lúc phải tắc, có thể đi qua đây phải đến 40, 50 phút mới qua được.
Như là ùn chứ nó không tắc hẳn là đứng im đâu mà nó cứ đi từ từ vậy thôi.
Mà dần dần lâu thì nó sẽ thành tắc đến tận đường láng luôn.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình trật tự an toàn giao thông.
Mới đây, lãnh đạo Bộ Công an đã có công điện chỉ đạo công an các tỉnh, thành phố.
Chủ động huy động các nguồn lực, hạn chế họp hành, tập trung cao độ vào công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 với mục tiêu cao nhất là hạn chế tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Công an thành phố thì có tăng cường thêm các học sinh, sinh viên của Học viện Cảnh sát.
Các lực lượng thanh niên tình nguyện của Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội.
Lực lượng PK20 là cảnh sát cơ động về tăng cường năng suất.
Và ngoài ra quân số ứng trực của đơn vị lúc nào cũng đảm bảo từ 50.
Đến 100%, không phải giờ cao điểm như ngày trước nữa mà là tất cả các giờ luôn.
Đối với thủ đô Hà Nội.
Các tổ công tác 141 là lực lượng không thể thiếu trong những ngày này.
Mục tiêu chính là giảm áp lực giao thông.
Nhưng quan trọng hơn là đảm bảo an ninh, trật tự xã hội trong những ngày cuối năm.
Lực lượng 141, Ban chỉ đạo 141 đã ban hành các kế hoạch để tăng cường lực lượng.
Để khép kín thời gian địa bàn để tập trung kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là chủ động để phát hiện những trường hợp mà có dấu hiệu tội phạm trong.
Mang theo trong trình giao thông để bàn giao cho các cơ quan chức năng để kiểm tra xử lý.
Ủn tắc giao thông dịp cận Tết đang là bài toán khiến các thành phố trở nên ngột ngạt hơn bao giờ hết.
Đặc biệt là trong những ngày cuối năm, lưu lượng giao thông tăng đột biến tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của lực lượng công an, tình trạng này đang có những tín hiệu tích cực.
Tình trạng ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông đã và đang tiếp tục giảm.
Tại các thành phố lớn và các địa phương trên cả nước.
Thưa quý vị, theo cơ quan khí tượng thủy văn Philippines, tính đến thời điểm hiện tại đã có ít nhất 4 người thiệt mạng.
Sau khi cơn bão nhiệt đới Sanba gây mưa lớn đổ bộ vào miền nam nước này vào lúc sáng sớm cùng ngày.
Với sức gió 75 km một giờ, cơn bão Sanba đã tấn công bờ biển phía đông đảo Mindanao, đảo lớn thứ hai của Philippines.
Mưa lớn đã gây ra tình trạng lở đất tại một số ngôi làng ở vùng núi, ngoại ô thị trấn Karakan.
Cách thủ đô Manila 760 km về phía nam.
Một số khu vực hiện không thể tiếp cận được, vì vậy chưa thể thống kê mức thiệt hại.
Trong vòng 24 giờ tới, cơn bão sẽ di chuyển sang hướng Tây Bắc và tiếp tục gây mưa to ở miền trung Philippines.
Sanba là cơn bão thứ hai đổ bộ vào nước này kể từ đầu năm đến nay.
Sau hơn một năm điều tra và xét xử, một tòa án Hàn Quốc vừa tuyên án 20 năm tù giam đối với bà Choi Soon-sil.
Bạn thân của cựu Tổng thống Park Geun-hye vì các tội danh liên quan đến bê bối tham nhũng.
Dẫn đến việc bà Park bị phế truất hồi đầu năm 2017.
Theo cáo trạng, bà Choi Soon-sil, bạn thân của cựu Tổng thống Park Geun-hye.
Phạm các tội lạm dụng quyền lực, nhận hối lộ và can thiệp vào các công việc của nhà nước.
Bà Choi bị tuyên án 20 năm tù giam, thấp hơn mức án 25 năm tù giam mà cơ quan công tố Hàn Quốc đề nghị.
Chủ tọa phiên xét xử cho biết bà Choi đã lợi dụng mối quan hệ cá nhân thân thiết với cựu Tổng thống Park Geun-hye.
Để ép buộc các công ty lớn của Hàn Quốc đổ tiền vào các quỹ do bà Choi kiểm soát.
Ngoài ra, tòa án cũng tuyên phạt 18 tháng tù giam đối với ông Shin Tong Bin.
Chủ tịch tập đoàn bán lẻ Lotte, vì đã hối lộ bà Choi 7 tỷ won.
Trong khi đó, ông Ahn Jong Bum, thư ký cao cấp của cựu Tổng thống Park.
Phụ trách vấn đề điều phối chính sách, chịu mức án 6 năm tù vì tội cấu kết với các bị cáo chủ chốt khác.
Trong vụ này, cũng như với tội nhận hối lộ.
Đàm phán quân sự có thể là cuộc đối thoại chính thức đầu tiên giữa Hàn Quốc và Triều Tiên.
Sau chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Triều Tiên tới Hàn Quốc tham dự Olympic mùa đông Pyeongchang.
Đây là nhận định được giới chức phủ Tổng thống Hàn Quốc đưa ra mới đây.
Theo giới chức Hàn Quốc, hai miền Triều Tiên nhiều khả năng sẽ tổ chức đàm phán quân sự cấp chuyên viên.
Sau đó nâng dần lên cấp đàm phán.
Trong đó vấn đề viện trợ nhân đạo có thể bị gạt sang một bên do Bình Nhưỡng từ chối điều này.
Trong những tuần gần đây, quan hệ giữa hai miền Triều Tiên đang ấm lên.
Sau khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un bày tỏ trong thông điệp năm mới về việc.
Nước này sẵn sàng tham gia Olympic mùa đông Pyeongchang.
Trong cuộc đàm phán tháng trước, Triều Tiên không chỉ nhất trí tham gia Olympic Pyeongchang.
Mà còn nhất trí tiến hành đàm phán quân sự.
Tuy nhiên, hai bên chưa quyết định thời gian tổ chức cuộc đàm phán cấp chuyên viên này.
Trong khi đó, mối quan hệ giữa Triều Tiên và Mỹ cũng phát đi tín hiệu khả quan ban đầu.
Truyền thông Mỹ dẫn lời Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence trên đường trở về nước.
Sau khi tham dự Olympic mùa đông Pyeongchang ở Hàn Quốc khẳng định.
Washington sẵn sàng đối thoại trực tiếp với Bình Nhưỡng.
Ấn Độ vừa tuyên bố Pakistan sẽ phải trả giá sau khi cuộc tấn công của các tay súng.
Vào một doanh trại quân đội ở bang Jammu và Kashmir.
Bộ Quốc phòng Ấn Độ nêu rõ, quân đội nước này có bằng chứng cho thấy.
Một nhóm tay súng mang theo súng và lựu đạn xông vào căn cứ.
Và chiếm giữ các vị trí bên trong ở một khu nhà ở dành cho các gia đình của các binh sĩ.
Sau đó các cuộc đấu súng đã kéo dài hơn một ngày.
Đây là vụ tấn công nghiêm trọng nhất trong nhiều tháng qua.
làm 6 binh sĩ Ấn Độ và một người nhà của binh sĩ thiệt mạng.
Trong số 10 người bị thương có phụ nữ và trẻ em. Ít nhất ba tay súng đã bị tiêu diệt.
Theo nhà chức trách Ấn Độ, những kẻ tấn công là thành viên của một nhóm vũ trang.
Có căn cứ tại Pakistan, trong khi phía Pakistan cho rằng.
Kết luận trên của Ấn Độ là vội vàng khi chưa điều tra đầy đủ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.